Trong một ngày mà cả nước đang sôi nổi với sự kiện Ngày sách Việt Nam.
Thì chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả một câu chuyện về ước mơ đọc sách.
Học chữ của những đứa trẻ nghèo nơi xóm ốc.
Xóm Ốc thuộc xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi cư ngụ của những người dân nghèo đổ về đây kiếm sống.
Và nỗi lo về cái ăn, cái mặc mỗi ngày dường như cũng đã cướp đi cả những ước mơ còn dang dở của các em.
Bảy giờ sáng mỗi ngày, em Nguyễn Hữu Linh, 15 tuổi, tại xóm Ốc.
Bắt đầu hành trình mưu sinh thay vì đến trường như các bạn đồng trang lứa.
Tìm đến những ao hồ có ốc, không ngại khó khăn.
Linh thực hiện công việc của mình như những người làm nghề chuyên nghiệp.
năm giờ xong con học tới lớp hai rồi con nghỉ học mình lên đây bắt ốc
Xong rồi luộc rồi lễ 5 giờ xong. Con học tới lớp 2 rồi con nghỉ học, con lên đây bắt ốc. Nhiều khi con thấy các bạn đi học, con cũng muốn lắm nhưng mà con không được đi học. 15.
Tuổi, Linh giờ đã là lao động chính trong gia đình, cùng bố mẹ kiếm tiền nuôi sống các em.
Không chỉ Linh, hầu hết các em nhỏ xóm ốc đang sống cùng bố mẹ ở đây đều không được đến trường.
Mỗi ngày, các em đều mò cua bắt ốc, nhặt rau nhút.
Trông em, làm việc nhà.
Ngay cả với số ít những em được đi học, ngoài giờ học, các em vẫn phải làm việc, phụ giúp gia đình.
Những lúc rảnh, các em hồn nhiên nô đùa và nhiệt tình làm việc.
Mà quên mất những trang sách giang dở đang đợi mình và cũng chưa biết khi nào mới trở lại.
Thế bây giờ đi học với đi bó rau thì mình thích cái nào?
Theo Ủy ban Nhân dân xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, xóm Ốc hay tổ 118 ấp 2A.
Có 28 em nhỏ đang tuổi đi học thì chỉ có 8 em tới trường.
Xã cũng đã tổ chức những lớp học tình thương cho trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Song với những em đã trở thành lao động chính trong gia đình thì việc đi học dường như là không thể.